Chiều ngày 14 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt, bệnh viện đã tiếp nhận hơn 220 công nhân nhập viện.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam có biểu hiện của ngộ độc thực phẩm.
Các công nhân cho biết sau bữa ăn trưa ở công ty, các công nhân bắt đầu xuất hiện các dấu hiệu như là nôn ói, khó chịu.
Và được công ty đưa đi cấp cứu. Nhiều công nhân được xe chở đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Thông tin ban đầu, các công nhân ngộ độc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã đến chỉ đạo công tác cấp cứu bệnh nhân.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan chuyên môn tiến hành điều tra nguyên nhân dẫn đến tình trạng công nhân nghi ngộ độc thực phẩm.